Chiều 27 tháng 11, ngay sau khi tới thủ đô Seoul bắt đầu chuyến thăm chính thức Hàn Quốc.
Tiếp Chủ tịch Hội hữu nghị Hàn Việt Choi Young Chu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ.
Quan hệ hai nước đang phát triển hết sức tốt đẹp trên các lĩnh vực trong suốt gần 30 năm qua.
Trong thành quả chung đó có sự nỗ lực đóng góp của các thế hệ lãnh đạo hội.
Chủ tịch hội Choi Young Chu nêu rõ, các thành viên của hội luôn nỗ lực hoạt động tích cực.
Với mong muốn đưa quan hệ ngoại giao hai nước Hàn Quốc và Việt Nam ngày càng đạt được những thành tiệu mới.
Mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục hỗ trợ, vun đắp cho quan hệ hai nước.
Ông Choi Young Chu cam kết nỗ lực hơn nữa trong việc hỗ trợ người Việt Nam sinh sống làm ăn tại Hàn Quốc.
Có các hoạt động phối hợp với các cơ quan chức năng của Hàn Quốc.
Để có biện pháp hỗ trợ thực chất, hiệu quả hơn trong vấn đề này.